Các công tố viên Pháp cho biết lực lượng an ninh của nước này đã bắt giữ 38 người di cư tìm cách vượt qua eo biển Manche trên một con thuyền nhỏ đến Anh sau khi họ xung đột với cảnh sát.
Các công tố viên tại thành phố Saint-Tome cho biết ba hiến binh đã bị thương tại tỉnh Pas-de-Calais thuộc phía bắc của phía bắc nước Pháp.
Trước đó thì ngày 25 tháng 5, các hiến binh này đang tuần tra bờ biển thì người di cư đã ném đá vào họ.
Kính chắn gió của một trong những chiếc xe bị vỡ và chiếc xe sau đó chệch hướng rồi bị lật.
Người di cư tiếp tục tấn công ba hiến binh đang bị mắc kẹt trong chiếc xe trước khi những hiến binh khác kịp can thiệp.
Anh nhiều lần cáo buộc Pháp không nỗ lực ngăn chặn người di cư vượt qua eo biển Manche trên những con thuyền nhỏ.
Tuy nhiên, giới chức Pháp khẳng định sẽ mạnh tay hơn nhằm giải quyết vấn đề này thông qua việc ngăn chặn người di cư ngay trên bờ.